Sáng ngày 1 tháng 3, lực lượng chức năng quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng có mặt tại cơ sở giáo dục đặc biệt Cầu Vồng.
Số 83 đường Tôn Quang Phiệt, làm rõ vụ việc một phụ huynh phản ánh con bị giáo viên dạy dỗ một cách tàn bạo.
Sáng cùng ngày, mạng xã hội xuất hiện bài viết với nội dung một phụ huynh ở Đà Nẵng tố cáo.
Cơ sở nuôi dạy trẻ tự kỷ tại số 83 đường Tôn Quang Việt có hành vi gây tổn thương tới con của mình.
Để chứng minh sự việc, phụ huynh đã đính kèm thêm nhiều video quay lại cảnh cô giáo dùng tay tác.
Lên đầu trẻ, lấy khăn đẩy vào miệng cháu.
Liên quan đến vụ việc, chị Trần Ngọc Gia Hy, chú phường Mân Thái, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Xác nhận mình là người đăng tải các clip, hình ảnh con gái bị bạo hành lên mạng xã hội.
Theo chị Hy, con gái chị là LTKN sinh năm 2016, bảo mẫu đứng bên cạnh còn vỗ tay.
Xoa đầu đồng thời cổ vũ học sinh, đúng rồi con, táng nó đi con, giỏi quá.
Theo mẹ nạn nhân cho biết, vì biết cháu N bị tự kỷ tăng động nên gia đình mới gửi trẻ.
Ở nơi chuyên biệt, học phí 6 triệu đồng trên một tháng.
Nhưng chứng kiến con bị đối xử như vậy, gia đình chị rất bức xúc.
Cầu cứu cộng đồng mạng, cơ quan chức năng.
Sau khi nhận được tin báo, ngay trong sáng cùng ngày, lực lượng công an địa phương.
Và các cơ quan liên quan đã lập đoàn kiểm tra đối với cơ sở chăm sóc trẻ này.
Ông Hoàng Sơn Trà, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận Sơn Trà cho biết, quận đã nắm thông tin.
Và đã giao cho Phòng Giáo dục và Đào tạo, Phòng Lao động Thương binh và Xã hội.
Công an quận và Ủy ban nhân dân phường kiểm.
Sáng ngày 1 tháng 3, Công an tỉnh Tiền Giang đang huy động lực lượng bao vây.
Tìm cách khống chế một đối tượng cầm dao đột ngột vào trường mầm non.
Có biểu hiện bất thường, uy hiếp trẻ em tại đây.
Theo đó, vào lúc 7 giờ sáng ngày 1 tháng 3, cán bộ, giáo viên trường mầm non Tuổi Thần Tiên.
Tại khu 9, đường Đoàn Thị Nghiệp, phường 5 thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Hoảng hốt khi phát hiện một thanh niên tay cầm con dao đột nhập vào trường.
Có biểu hiện bất thường.
La hét, khống chế trẻ em trong trường.
Tại thời điểm này, các phụ huynh đã đưa hơn 100 trẻ em vào trường lớp.
Nên rất nguy hiểm cho người xung quanh.
Để an toàn cho các trẻ, các giáo viên đã đưa các em vào các phòng đóng kín cửa.
Một số em được di tản sang các nhà bên cạnh.
Nhận tin báo, công an thành phố Mỹ Tho và tỉnh Tiền Giang đã khẩn cấp có mặt.
Tại hiện trường, áp dụng các biện pháp để sớm khống chế đối tượng này.
Đảm bảo an toàn cho các em.
Việc khống chế, truy bắt đối tượng có cầm hung khí khống chế trẻ rất khó khăn.
Lực lượng làm nhiệm vụ phải tích cực tuyên truyền thuyết phục nhằm tránh gây thương tích cho trẻ em.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến khoảng 9 giờ sáng nay.
Cơ quan công an đã khống chế, bắt giữ đối tượng, đảm bảo an toàn cho các trẻ em tại đây.
Theo cơ quan công an, đối tượng này có biểu hiện nghiện ma túy.
Tinh thần không ổn định nên chưa xác định được danh tính.
Thông tin từ đội cảnh sát đường thủy số 2, Phòng Cảnh sát Giao thông Hà Nội cho biết.
Qua xác minh, lực lượng chức năng xác định thông tin bốn mẹ con làm điều dại dột.
Trên cầu Đông Trù, Long Biên, Hà Nội là không chính xác.
Hiện cả bốn mẹ con đều an toàn.
Theo đó, vào khoảng 5 giờ cùng ngày, đội cảnh sát đường thủy số 2, phòng cảnh sát giao thông Hà Nội.
Nhận được tin báo trên cầu Đông Trù, quận Long Biên có 4 đôi dép.
Trong đó có cả dép của trẻ con, nghi có người làm điều dại dột.
Sau khi nhận được thông tin, đội cảnh sát đường thủy số 2 đã phối hợp với các đơn vị chức năng.
Huy động hàng chục người tìm kiếm.
Tuy nhiên, sau thời gian xác minh thông tin vụ việc, chỉ huy đội cảnh sát đường thủy số 2.
Phòng Cảnh sát Giao thông Hà Nội cho biết thông tin bốn mẹ con làm điều dại dột.
Trên cầu Đông Trù, Long Biên, Hà Nội là không chính xác.
Sau khi huy động các lực lượng tìm kiếm ngay từ 5 giờ sáng đến giờ.
Đơn vị đã cho rút tất cả các lực lượng về.
Theo chỉ huy đội cảnh sát đường thủy số 2, do mâu thuẫn vợ chồng nên người vợ đã dọa người chồng.
Tuy nhiên, đồng chí cảnh sát nhận định chuyện cãi nhau hay bất đồng quan điểm trong gia đình là điều khó tránh.
Người dân cần hết sức bình tĩnh, nhất là trước khi thực hiện một hành vi nào đó.
Việc làm ngày hôm nay đã gây tốn thời gian công sức của rất nhiều người.
Trước đó, thông tin trên mạng xã hội xuất hiện hình ảnh kèm theo thông tin về 4 đôi dép trên cầu Đông Trù.
Người đăng tải bài viết cho rằng đã có một người phụ nữ và ba trẻ em.
Nghi đã làm điều dại dột, vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Xin được chuyển sang một số tin tức xã hội đáng chú ý khác.
Mới đây, Công an Đà Nẵng thông tin, Công an quận Ngũ Hành Sơn, Đà Nẵng vừa làm việc với ba người giả danh tu sĩ.
Lợi dụng lòng hảo tâm của các nhà chùa trên địa bàn thành phố và các tỉnh phía Nam để xin tiền.
Trước đó sáng cùng ngày, tại khu vực danh thắng Ngũ Hành Sơn, phường Hòa Hải.
Công an phát hiện nhóm ba người nghi vấn giả danh tu sĩ nên đã mời về trụ sở.
Ba đối tượng này là Nguyễn Minh Quang 40 tuổi, Võ Duy Nhâm 42 tuổi và Phan Văn Tài 43 tuổi.
Cùng chú tại huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An.
Nhóm người này từ Nghệ An vào Đà Nẵng và một số tỉnh phía Nam, giả danh tu sĩ đến các chùa xin ăn.
Nhóm người này có mang theo nhiều chứng điệp quy y không do Giáo hội Phật giáo Việt Nam cấp.
và sử dụng ô tô loại 5 chỗ làm phương tiện di chuyển.
Công an quận Ngũ Hành Sơn đang tiếp tục xác minh vụ việc để xử lý theo quy định của pháp luật.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức mà chúng tôi vừa cập nhật, mời quý vị cùng theo dõi.
Mới đây, tổ công tác của đội cảnh sát giao thông số 6, phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội.
Lập chốt tại khu vực ngã tư Phạm Văn Đồng, Phạm Hùng, quận Cầu Giấy để xử lý các trường hợp.
Điều khiển xe ba bánh tự chế, xe máy kéo theo hàng hóa cồng kềnh, vi phạm luật giao thông.
Lúc 14 giờ, tổ công tác dừng xe máy mang biển kiểm soát 34K898XX do tài xế DKQ sinh năm 1977.
Ở huyện Phúc Thọ, Hà Nội điều khiển, phía sau xe máy kéo theo một xe chở hàng.
Tại chốt cảnh sát giao thông, ông Quy cho biết chiếc xe máy kể trên là ông đã chế thêm bệ móc nối.
Ở yên xe, mục đích dùng để kéo theo chở hàng phía sau. Ông biết đây là hành vi vi phạm.
Nhưng vì miếng cơm manh áo nên ông vẫn phải làm, mỗi ngày ông chỉ kiếm được 250.000 đồng.
Bị cảnh sát giao thông xử phạt như này, lần sau tôi sẽ không dám tái phạm nữa.
Theo đội cảnh sát giao thông đường bộ số 6, đơn vị sẽ tiếp tục bố trí các tổ công tác xử lý nghiêm.
Không vùng cấm không ngoại lệ với các tài xế giả danh thương binh để điều khiển xe ba bánh tự chế ra đường.
Tiếp tục là một tin tức giao thông đáng chú ý. Thưa quý vị, sau khi kiểm tra, khảo sát.
Cơ quan chức năng thống nhất giải pháp bổ sung thêm biển cảnh báo.
Đề xuất lắp camera phạt nguội trên tuyến cao tốc Cam Lộ La Sơn.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Theo đó, lãnh đạo khu quản lý đường bộ 2, Cục Đường bộ Việt Nam cho biết.
Đơn vị vừa cùng đại diện Ban Quản lý Dự án Đường Hồ Chí Minh.
Các cơ quan liên quan kiểm tra, khảo sát và thống nhất giải pháp bổ sung thêm các biển cảnh báo.
Gờ giảm tốc độ trên tuyến cao tốc Cam Lộ La Sơn.
Theo đó bổ sung thêm các gờ giảm tốc tại các vị trí bắt đầu cảnh báo.
Tại các đoạn hai làn xe cho phép vượt xe, đề xuất bố trí thêm một số loại biển báo.
Chú ý quan sát nguy cơ tai nạn đối đầu và cách 300 m đến vị trí kết thúc vượt bố trí biển chỉ dẫn.
Chú ý hết đoạn đường cho phép vượt xe.
Ở các đoạn đường có hai làn xe không cho phép vượt, bắt đầu vào vị trí vạch liền bổ sung thêm biển chỉ dẫn.
Đoạn đường cấm vượt xe, dọc khoảng 500 mét bố trí biển khuyến cáo đi đúng phần đường tốc độ cho phép.
Để tránh tai nạn đối đầu.
Tại các đoạn 4 làn xe cho phép vượt xe, nghiên cứu bổ sung và lưu ý từ đoạn vuốt nối chuyển.
Từ 4 làn xe cách trước 300 m đến khi kết thúc đoạn vượt xe, bổ sung biển cảnh báo.
Chú ý hết đoạn đường cho phép vượt xe.
Ngoài ra bố trí 3 biển cảnh báo kết thúc đường đôi, đường bị thu hẹp, kèm theo biển phụ.
Khoảng cách đến đối tượng báo hiệu đến vị trí bắt đầu thu hẹp và biển đi chậm.
Cụm điểm báo này được nhắc lại hai lần cách 200 m và 100 m.
Vừa qua, người dân ở xã Thuận Thiên, huyện Kiến Thụy, Hải Phòng liên tục phản ánh về tình trạng.
Xe tự chế đưa đón học sinh hoạt động hàng ngày, tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.
Theo ghi nhận thực tế, sau giờ tan học, nhiều học sinh đã lên xe đưa đón của cơ sở Tuấn Duyên.
Có địa chỉ ngay đối diện Ủy ban Nhân dân xã Thuận Thiên.
Xe đưa đón của cơ sở Tuấn Duyên là xe máy móc nối với thùng xe ba gác, thùng xe dạng lồng sắt.
Có mái, rèm tre, thanh chắn sơ sài, hai bên xe có gắn biển quảng cáo của cơ sở này.
Chuyên nhận đưa đón học sinh ăn trưa nghỉ bán trú.
Được biết, cơ sở Tuấn Duyên đón học sinh về phục vụ ăn nghỉ bán trú tại nhà vào buổi trưa.
Chuyển sang những tin tức xã hội đáng chú ý. Thưa quý vị.
Theo ghi nhận, hàng nghìn mét vuông đất ruộng tại xã Bà Xuyên, thành phố Sông Công, Thái Nguyên.
Bị bỏ hoang, không thể canh tác nhiều năm do thường xuyên hứng chịu nước xả thải trực tiếp từ bãi rác.
Thực trạng này dù đã được người dân phản ánh nhiều lần.
Nhưng đến nay chính quyền địa phương vẫn chưa có phương án giải quyết hiệu quả.
Từ nhiều năm nay, hơn 1.000 m hai đất ruộng của gia đình anh Ngô Hữu Đức, xã Bá Xuyên, thành phố Sông Công.
Phải để trong tình trạng bỏ hoang, không thể canh tác, do toàn bộ khu đất đã bị ô nhiễm bởi rác và nước từ bãi rác sông Công chảy ra.
Cánh đồng vốn tốt tươi màu lúa nay chỉ còn cỏ dại mọc um tùm.
Theo người dân sống quanh khu vực, cánh đồng này trước kia ruộng cấy hai vụ lúa.
Khoảng 3 năm nay, diện tích ruộng lúa của gia đình anh thường xuyên phải hứng chịu nước xả thải.
Từ phía khu vực bãi rác sông Công chảy vào, khiến cho những cây lúa sau một thời gian gieo trồng lụi dần rồi chết.
Ghi nhận vào ngày 28 tháng 2, khu vực canh tác lúa của người dân xã Bá Xuyên chỉ nằm cách khu chôn lấp rác thải sông Công hơn 100 mét.
Tại đây, ống cống đường kính từ 70 đến 80 cm chôn dưới đất, nối từ khu vực phía bãi chôn lấp rác đến thẳng đồng ruộng.
Nước từ ống cống xả chảy ra ngoài môi trường, tràn vào đồng ruộng người dân.
Nước chảy ra có sủi bọt khí trắng.
Khi tiếp xúc gần, khu vực nước thải có mùi hôi tanh và hắc.
Người dân sống gần khu vực cho biết, những ngày trời nắng, nước bốc mùi hôi thối, sộc lên khiến cho người dân không khỏi lo lắng cho sức khỏe.
Cũng như lo ngại nước thải sẽ gây ảnh hưởng đến cuộc sống, công việc canh tác, sinh kế của hơn 10 hộ dân.
Theo lãnh đạo xã Bá Xuyên cho biết, ống cống xả thải ra ruộng đồng người dân xuất phát từ phía khu vực bãi chôn lấp rác thải của công ty trách nhiệm hữu hạn môi trường Sông Công.
Cơ quan chức năng đã tiếp nhận được thông tin phản ánh về sự việc ống xả thải và sẽ cho cán bộ xuống kiểm tra lại sự việc.
Cuối bản tin sẽ là những thông tin dự báo thời tiết của các vùng trên cả nước.
Thưa quý vị, trong những ngày cuối tuần, nắng nóng tại khu vực Nam Bộ tiếp tục duy trì.
Ngoài ra trong tuần tới, ranh giới độ mặn 4 gram trên một lít cách cửa sông Tiền khoảng 50 đến 55 km, sông Hậu khoảng 45 đến 50 km.
Theo Đài khí tượng Thủy văn khu vực Nam Bộ, ngày hôm qua 29 tháng 2.
Nắng nóng tiếp tục xảy ra diện rộng ở các tỉnh miền Đông Nam Bộ với cường độ nắng nóng tăng, các tỉnh miền Tây có nơi nắng nóng.
Nhiệt độ cao nhất ở khu vực miền Đông dao động từ 35 đến 37 độ C, một số nơi 37 độ C và trên 37 độ C như Long Khánh 37,2 độ C, Đồng Xoài và Biên Hòa 37 độ C.
Dự báo trong hôm nay ngày 1 tháng 3 và ngày mai nắng nóng tiếp tục xảy ra trên diện rộng.
Có nơi nắng nóng gay gắt ở các tỉnh miền Đông và mở rộng ở các tỉnh miền Tây.
Nhiệt độ cao nhất ở miền Đông từ 35 đến 37 độ C, có nơi trên 37 độ C, miền Tây có nơi 35 đến 36 độ C.
Thời gian nắng nóng trong ngày khoảng từ 12 giờ đến 16 giờ, từ 3 đến 5 ngày tới nắng nóng ở khu vực Nam Bộ tiếp tục duy trì.